Chủ yếu là tại nhà. Số ca nặng cần thở máy xâm lấn tiếp tục giảm, hiện nay chỉ còn dưới 20 ca và không có ca tử vong do COVID-19 trong hơn 3 tuần qua.
Hiện cả thành phố chỉ còn một phường, xã có cấp độ dịch 2, tất cả đều đạt cấp độ 1.
Sở Y tế cho biết, theo kế hoạch, thành phố ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động, việc quản lý F tại nhà hiện nay do các trạm y tế đảm trách với sự trợ giúp của các công cụ chuyển đổi số.
Tập trung chủ yếu vào việc quản lý và chăm sóc những người thuộc nhóm nguy cơ.
Đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện, nếu trong giai đoạn cao điểm dịch đã sử dụng tạm một cơ sở chức năng làm bệnh viện giã chiến thì hoàn trả lại công năng ban đầu.
Các quận huyện phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp số f tăng cao trở lại.
Tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố phải thực hiện đồng thời hai chức năng, vừa thực hiện công tác khám chữa bệnh thông thường.
Vừa thành lập khoa hoặc đơn vị covid mười chín để điều trị người mắc covid mười chín, đồng thời với bệnh lý cấp hoặc mạng tính hoặc bệnh lý nền kèm theo.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng 1, 2 và Nhi đồng thành phố cùng với các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Chợ Rẫy, Thống nhất, 175 là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị COVID-19.
Thành phố cũng giải thể các bệnh viện giã chiến thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó.
Đối với các bệnh viện giã chiến 3 tầng còn hiện hữu, sẽ duy trì hoạt động bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13, tạm ngưng hoạt động giã chiến 3 tầng số 14 và 16, ngưng hoạt động tầng 3 của bệnh viện giã chiến 3 tầng Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những tháng ngày hết sức khó khăn của đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, trong đó cao điểm kéo dài hơn 2 tháng, từ trung tuần tháng 7 đến trung tuần tháng 9 năm 2021.
Để ứng phó với dịch bệnh, các bệnh viện giã chiến liên tục được thành lập. Các bệnh viện của thành phố được chuyển đổi công năng sang bệnh viện điều trị COVID-19.
Tổng cộng thành phố đã thành lập 32 bệnh viện giã chiến, 42.798 giường và chuyển công năng 64 bệnh viện, 17.062 giường.
Bên cạnh việc huy động tổng lực, nguồn nhân lực từ tất cả bệnh viện trên địa bàn, lần đầu tiên ngành y tế tp hcm nhận được sự hỗ trợ nhân lực đông đảo do Bộ Y tế huy động từ nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó có sự hỗ trợ rất hiệu quả của lực lượng quân y, Bộ Quốc phòng trong việc triển khai lần đầu tiên trên phạm vi cả nước mô hình trạm y tế lưu động phục vụ công tác quản lý, chăm sóc tại nhà cho các trường hợp F0.
Chính quyền tp hcm đang làm rất tốt công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo chất lượng cuộc sống cho người dân.
Chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng một ngày không xa, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung sẽ sớm công bố.